Tuy mới bước vào mùa khô hanh, nhưng qua khảo sát thống kê cho thấy vùng trọng điểm cháy rừng của tỉnh Phú Yên tập trung tại 7 đơn vị cấp huyện thị xã.
Với tổng diện tích rừng có nguy cơ cao xảy ra cháy lên đến hơn 100.000 hectare.
Các nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu được tỉnh Phú Yên đề ra trong năm là Ban chỉ đạo thực hiện chương trình mục tiêu phát triển lâm nghiệp bền vững.
Phải khẩn trương tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh kịp thời ban hành hệ thống văn bản chỉ đạo thực hiện phòng cháy chữa cháy rừng.
Theo dõi kiểm tra đôn đốc các địa phương, đơn vị, chủ rừng triển khai phòng cháy chữa cháy rừng, nhất là thời điểm nguy cơ cháy rừng cao như hiện nay.
Đồng thời làm rõ trách nhiệm của người đứng đầu địa phương, chủ rừng để rừng bị cháy.